Tại Lào Cai đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc mở rộng lần thứ 13.
Và công bố quy hoạch Sapa thành khu du lịch quốc gia.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Với chủ đề các dân tộc vùng Tây Bắc đoàn kết và phát triển, hướng tới năm du lịch quốc gia hai nghìn.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc mở rộng lần thứ 13.
Đã khởi đầu bằng những tiết mục mang đậm bản sắc dân tộc.
Thể hiện qua các màn trình diễn giới thiệu văn hóa của 8 tỉnh Tây Bắc.
Gồm Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ và Hà Giang.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình chúc mừng các tỉnh Tây Bắc trong những năm qua.
Đã vượt lên khó khăn, đạt được những kết quả đáng khích lệ trên các lĩnh vực.
Đồng thời đề nghị các tỉnh trong vùng cần tập trung đẩy mạnh việc gìn giữ, phát huy.
Các giá trị tốt đẹp của văn hóa dân tộc, xây dựng những giá trị văn hóa mới.
Và phát huy giá trị di sản văn hóa với các hoạt động phát triển kinh tế, du lịch bền vững.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc vùng Tây Bắc mở rộng lần thứ 13.
Diễn ra trong 3 ngày từ ngày mùng 1 tới ngày mùng 3 tháng 10 với nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Thể thao hấp dẫn với sự góp mặt của các nghệ nhân, diễn viên, vận động viên đến từ 8 tỉnh trong khu vực Tây Bắc.